Thưa quý vị, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 3709D.
Thuộc công ty cổ phần dịch vụ thương mại Xuân Tùng, địa chỉ tại khối 9, phường Quán Bầu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ Nguyễn Tiến Hòa, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm, trưởng dây chuyền kiểm định, Nguyễn Ngọc Thạch và Cao Xuân Đạt.
Là kiểm định viên về hành vi đưa, nhận hối lộ và thu giữ nhiều tài liệu cũng như vật chứng liên quan.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3709D được Cục Đăng kiểm Việt Nam cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động kiểm định xe cơ giới.
Ngày 26 tháng 4 năm 2021. Bước đầu xác định từ khi hoạt động đến khi bị bắt giữ, trong quá trình thực hiện đăng kiểm xe cơ giới.
Các đối tượng đã móc nối với cò và trực tiếp nhận tiền của chủ xe để bỏ qua các lỗi như không đảm bảo tiêu chuẩn khí thải.
Lốp xe mòn, phanh xe không đảm bảo, đèn xe không đúng quy định, tùy vào lỗi vi phạm.
Ngoài tiền thu theo quy định của nhà nước thì các đối tượng nhận tiền hối lộ từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Số tiền nhận hối lộ được Đạt tập hợp để cuối tuần chia cho các thành viên liên quan.
Với hành vi buôn bán hàng cấm và tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Anh Tú, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, công an huyện Long Thành bắt quả tang Tú đang tàng trữ 7 hộp pháo hoa nổ.
Tổng trọng lượng 7 kg tại địa bàn xã Long An.
Qua đấu tranh, Tú khai nhận đang mang số pháo trên đi bán thì bị bắt.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Tú tại ấp 3, xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ thêm 21 hộp pháo hoa nổ, tổng trọng lượng 20 kg, 76 viên pháo tròn.
Viên và một gói ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng gần 175 gram.
Nhu cầu làm quen, kết bạn, giao lưu trên mạng internet có chiều hướng ngày càng gia tăng.
Thậm chí là chuyện hẹn hò, tìm hiểu người yêu trên các trang web, ứng dụng online cũng phát triển rầm rộ.
Và được nhiều người quan tâm.
Tuy nhiên thì cũng từ đó đã tiềm ẩn rất nhiều mối nguy hại.
Điển hình là các vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua dụ dỗ tán tỉnh rồi lừa đầu tư online.
Chỉ trong một thời gian ngắn thì hàng trăm, thậm chí là hàng chục cô gái đã bị sập bẫy các đối tượng lừa đảo.
Với số tiền hàng tỷ đồng.
Vậy phương thức và thủ đoạn là gì?
Ngay sau đây xin mời quý vị theo dõi phóng sự của chúng tôi.
Đầu tháng 12 năm 2022, người phụ nữ này được một tài khoản mạng xã hội Facebook có tên là Nguyễn Minh Trung kết bạn làm quen.
Rồi người này hướng dẫn nạn nhân kiếm tiền thông qua mua bán ngoại hối từ trang web.
https://cdtige.com.
Với lợi nhuận mỗi giao dịch lên tới 10 mười năm.
Lần đầu nạn nhân thực hiện hai mã giao dịch là 30 triệu đồng, 40 triệu đồng.
Và khoảng vài chục phút sau, nạn nhân đều nhận được tiền gốc và tiền lãi.
Sau đó vài ngày, đối tượng tiếp tục kêu gọi dụ dỗ nạn nhân đầu tư với số tiền lớn hơn để nhận mức thưởng cũng như lợi nhuận cao hơn.
Do tin tưởng, nạn nhân đã nạp 1 tỷ đồng theo lời mời gọi.
Nhưng tiền vừa nạp cũng là lúc nạn nhân bị chặn tất cả các thông tin liên lạc.
Và lúc này mới biết.
Mình đã bị lừa. Cảm giác kiểu như lúc đấy mình kiểu như là mình bị thao túng tâm lý ấy. Ngày nào cũng nhắn tin gọi điện nói chuyện thì lúc đấy là cũng tin tưởng, thế là cũng lại nạp.
Để tiếp cận nạn nhân, các đối tượng thường hack tài khoản mạng xã hội đã dùng lâu năm.
Rồi lấy ảnh của những người có ngoại hình, học thức để chỉnh sửa và thay thế vào tài khoản mà chúng hack được.
Rồi xây dựng hình ảnh là doanh nhân thành đạt để kết bạn, làm quen, tán tỉnh.
Các đối tượng thường nhắm vào phụ nữ độc thân có tài chính.
Sau khi đã tạo được niềm tin, thao túng được tâm lý và nắm bắt được tình cảm.
Các đối tượng mới rụ rỗ đầu tư từ những con số nhỏ cho tới giá trị lớn dần.
Và bạn ấy.
Xây dựng nên một cái hình ảnh doanh nhân thành đạt, có đạo đức, có tri thức và có cái sự hứa hẹn.
Đầu tiên thì bạn ấy bảo là bạn ấy muốn xây dựng một cái gia đình theo cái ý bạn ấy.
Nếu mà như thế thì một mình bạn ấy kiếm tiền sẽ không đủ nuôi cả gia đình.
Nhưng bắt buộc bạn sẽ đào tạo tôi thành một cái người mà cùng kiếm tiền cùng bạn ấy, cùng lo cho gia đình.
Số tiền của em bị lừa thì mới ban đầu thì mới là có 27 triệu.
Có thể dễ dàng nhận thấy phương thức thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi hơn.
Chúng thường sử dụng tài khoản mạng xã hội ảo, sim giác để thực hiện các cuộc gọi.
Đồng thời thuê sinh viên, những người lao động tự do để mở tài khoản tại nhiều ngân hàng.
Sau khi nhận được tiền của nạn nhân, chúng nhanh chóng chuyển, rút tiền lòng vòng qua nhiều ngân hàng.
Gây khó khăn cho việc phong tỏa tài khoản.
Bên cạnh đó, nhiều đối tượng thực hiện lừa đảo từ những trang web quốc tế, thậm chí là người nước ngoài giả mạo người Việt để lừa đảo.
Khiến cho việc xử lý các đối tượng cũng gặp nhiều khó khăn.
Trong cái quá trình mà khi mà đã tạo dựng được mối quan hệ rồi thì sẽ có thể là thông qua hai cái lĩnh vực.
Một là xây dựng về cái lĩnh vực về tình cảm.
Bên cạnh cái mối quan hệ về tình cảm này thì các đối tượng cũng sẽ tấn công bằng những cái hình ảnh.
Bằng những cái vẻ hào nhoáng bề ngoài của các đối tượng.
Và cái thứ ba nữa là đánh vào lòng tham hoặc là lòng tin của những người mà có thể là cùng hùn vốn đầu tư xây dựng.
Đối với cái hành vi này thì tất nhiên trong trường hợp mà đủ yếu tố cấu thành thì có thể bị xử lý vi phạm pháp luật hình sự theo.
Theo điều 174 Bộ luật Hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với khung hình phạt cao nhất là đến chung thân.
Ngoài ra là đối với cái việc khung hình phạt có thể phụ thuộc vào cái hậu quả xảy ra của các đối tượng này.
Nhu cầu làm quen, kết bạn và tìm kiếm một nửa bản thân thông qua mạng xã hội là nhu cầu chính đáng.
Tuy nhiên, để tránh rơi vào bẫy của những kẻ lừa đảo.
Mỗi cá nhân cần tỉnh táo, từ chối mọi lời đề nghị khả nghi, đặc biệt những lời rụ rỗ đầu tư sinh lời.
Khi nói chuyện, nhắn tin trên mạng xã hội, tuyệt đối không cung cấp, trao đổi các thông tin, hình ảnh nhạy cảm.
Để tránh bị các đối tượng xấu lợi dụng, khống chế, cưỡng đoạt tài sản.
Xin được chuyển sang những thông tin khác.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa đề nghị các sở ban ngành và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã Sơn Tây.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố tại nhiều văn bản về đôn đốc, đẩy mạnh công tác quyết toán dự án đầu tư công đã hoàn thành.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu công khai số liệu phê duyệt quyết toán năm 2022 của các dự án đầu tư xây dựng hoàn thành.
Được Ủy ban nhân dân thành phố giao phân cấp quản lý.
Ubnd tp Hà Nội chỉ đạo các cấp khẩn trương thực hiện rà soát các dự án đầu tư đã hoàn thành bàn giao.
Đưa vào sử dụng đến nay chưa thực hiện quyết toán dự án hoàn thành.
Đặc biệt là các dự án đã hoàn thành, chậm nộp hồ sơ quyết toán.
Đối với chủ đầu tư, nhà thầu vi phạm quy định về nghiệm thu, thanh toán khối lượng hoàn thành.
Và quyết toán vốn đầu tư dự án hoàn thành, thực hiện xử phạt theo đúng quy định.
Bộ Công Thương ban hành quyết định số 235 về việc áp dụng biện pháp chống bán phá giá chính thức.
Đối với một số sản.

Và chấm dứt điều tra áp dụng biện pháp chống bán phá giá đối với một số sản phẩm bàn ghế từ Malaysia.
Theo đó, mức thuế chống bán phá giá chính thức được áp dụng với hàng hóa bị điều tra từ Trung Quốc.
Là 21,4% đối với sản phẩm ghế và 35,2% đối với sản phẩm bàn.
Các ngân hàng đồng loạt công bố giảm lãi suất cho vay.
Đáng chú ý là các khoản vay bất động sản có mức giảm lãi suất cao nhất là 3%.
Hiện cả bốn ngân hàng quốc doanh đều có chương trình vay ưu đãi, giảm lãi suất, hỗ trợ khách hàng.
Động thái giảm lãi suất cho vay của các ngân hàng diễn ra sau khi lãi suất huy động.
Có xu hướng hạ nhiệt trong một tháng trở lại đây.
Khảo sát từ trang điện tử chính thức của các ngân hàng.
Hiện lãi suất huy động niêm yết cao nhất khoảng 9,45% một năm.
Hội Tư vấn Thuế Việt Nam đề nghị Bộ Tài chính nghiên cứu trình Chính phủ, Quốc hội.
Để tiếp tục áp dụng biện pháp giảm thuế giá trị gia tăng từ 10% xuống 8% áp dụng trong cả năm 2023.
Nhằm giúp doanh nghiệp duy trì đà tăng trưởng và phục hồi sau đại dịch.
Theo nhiều doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa cho rằng.
Các doanh nghiệp đang gặp rất nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Nên việc giảm thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập doanh nghiệp sẽ có ý nghĩa.
Và hỗ trợ thiết thực cho hoạt động sản xuất kinh doanh trong thời gian tới.
Cũng liên quan đến những sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng về tội nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Hai đối tượng gồm Dương Đức Minh, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 2401D.
Công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông tỉnh Lào Cai.
Bị tạm giữ về hành vi nhận hối lộ để cấp phép hoán cải xe cơ giới không đúng quy định.
Và Nguyễn Kim Dương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại tổng hợp Việt Lâm.
Bị tạm giữ về hành vi đưa hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai thực hiện lệnh khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2401D.
Công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông tỉnh Lào Cai.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi làm việc của Dương Đức Minh.
Quá trình khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã tạm giữ.
Niêm phong các hồ sơ tài liệu có liên quan để phục vụ cho công tác điều tra.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Lưu Quang Trí trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Lê Minh Hiển, chú thành phố Cần Thơ, là tài xế xe ô tô, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thuộc công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng với các đơn vị chức năng kiểm tra và phát hiện.
Kiểm tra trên phương tiện đang di chuyển trên tuyến đường Quảng Lộ.
Phụng Hiệp thuộc khu vực khóm 6 phường Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Lực lượng chức năng phát hiện ba gói tinh thể màu trắng, 200 viên nén màu tím và một ống bằng thủy tinh dùng để sử dụng ma túy.
Lưu Quang Trí khai nhận đang vận chuyển số ma túy tổng hợp đến thành phố Cà Mau thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Qua test nhanh, Lưu Quang Trí và Lê Minh Hiền đều dương tính với chất ma túy.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà ở.
Bốn đối tượng vừa bị đội cảnh sát ma túy công an thành phố Hải Dương phối hợp với công an phường Tân Bình, thành phố Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Văn Thịnh, Nguyễn Trung Hiếu, Nguyễn Hoàng Minh và Ngô Huy Hoàng.
Vào tối ngày hôm qua, tại nơi ở của đối tượng Nguyễn Văn Thịnh ở số nhà 91 Nguyễn Chế Nghĩa, phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang 4 đối tượng trên đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, các đối tượng liên quan đều dương tính với ma túy.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng chức năng làm rõ đối tượng Nguyễn Bá Hùng là người cung cấp chất ma túy cho bốn đối tượng nói trên.
Hùng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kính thưa quý vị, ngày 18 tháng 2, Công an thành phố Cần Thơ cho biết đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Ngày 10 tháng 6 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ tiếp nhận kiến nghị khởi tố của thanh tra thành phố Cần Thơ.
Liên quan đến việc mua sắm và sử dụng các trang thiết bị, vật tư, phương tiện phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Trong quá trình xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ đã ra quyết định trưng cầu giám định.
Yêu cầu cơ quan tổ chức cung cấp tài liệu.
Nhưng hết thời hạn kiểm tra xác minh kiến nghị khởi tố chưa nhận được kết quả nên ngày 11 tháng 10 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ tạm đình chỉ giải quyết kiến nghị khởi tố.
Sau khi nhận được kết quả trưng cầu giám định tài liệu, ngày 11 tháng 1 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ.
Ra quyết định phục hồi giải quyết kiến nghị khởi tố và tiến hành xác minh theo quy định.
Và mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Cần Thơ liên quan đến hành vi mua bán kit xét nghiệm PCR covid mười chín của công ty Việt Á.
Quá trình điều tra xác định, đa số chủ đầu tư mượn kit xét nghiệm PCR COVID-19 do công ty Việt Á sản xuất sử dụng trước.
Sau đó làm thủ tục chỉ định thầu không đúng quy định để thanh toán, không đảm bảo công bằng minh bạch, vi phạm những điều cấm trong luật đấu thầu, gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã phát hiện bắt giữ liên tiếp hai vụ tàn trữ sử dụng ma túy trên địa bàn.
Công an xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đang tuần tra trên địa bàn xã thì phát hiện hai đối tượng Phạm Văn Dùng.
Sinh năm 1997, ngụ xã Tân Nghĩa, huyện Cao Lãnh, đang điều khiển xe máy chở đối tượng Đào Minh Nhật.
Sinh năm 1999 có biểu hiện khả nghi nên dừng phương tiện kiểm tra thì phát hiện có một bịch ma túy với tổng trọng lượng là 2,036 gram.
Cũng trong ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh tiến hành kiểm tra hành chính nhà đối tượng Nguyễn Thành Hiếu.
Sinh năm 1987, ngụ ấp An Định, xã An Bình, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Qua kiểm tra phát hiện trong phòng ngủ của Hiếu có bốn đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bịch ma túy với trọng lượng 1,731 gram cùng nhiều vật dụng khác có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận đó là ma túy mua về để sử dụng.
Ngày 18 tháng 2, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã khống chế nam thanh niên có dấu hiệu sử dụng ma túy đá, xông vào một công ty quậy phá và uy hiếp nhân viên bảo vệ.
Trước đó, một thanh niên ngoài 30 tuổi bất ngờ chạy vào một công ty thực phẩm trên đường tỉnh lộ 10, phường Tân Tạo An, quận Bình Tân, tp Hcm quậy phá làm bể đồ đạc.
Bị các bảo vệ ngăn cản, người này cầm một thanh kim loại đe dọa nên không ai dám lại gần.
Nghi thanh niên bị ngáo đá nên bảo vệ gọi báo công an.
Công an phường Tân Tạo A, công an quận Bình Tân và cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã có mặt để thuyết phục nhưng bất thành nên tiến hành khống chế đối tượng, đưa đối tượng về trụ sở để làm rõ hành vi.
Trên vùng biển Tây Nam, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã kịp thời hỗ trợ lực lượng, phương tiện cứu một ngư dân gặp nạn trên biển để đưa về bờ an toàn.
Khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên khu vực biển Tây Nam, biên đội tàu cảnh sát biển 4035 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 4 nhận được tín hiệu đề nghị hỗ trợ y tế từ tàu cá CM 91844 TS do ông Võ Thanh Tâm, sinh năm 1970 làm thuyền trưởng, về việc trên tàu có một ngư dân trong quá trình hoạt động trên biển không may bị tổn thương bộ phận sinh.
Dục, dập niệu đạo trước làm bàng quang căng tức bí tiểu. Tổ công tác cơ động nhanh chóng sử dụng xuồng tiếp cận tàu cá để hỗ trợ y tế cho ngư dân. Do vết thương nghiêm trọng và điều kiện sóng to gió lớn, tổ công tác đã tiến hành sơ cứu, tư vấn và cấp thuốc ban đầu cho nạn nhân, sau đó báo cáo tình hình về sở chỉ huy.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã điều động tàu cảnh sát biển 2002 cơ động ra khu vực tàu cá CM 91844 TS.
Tiếp tục sơ cứu cho nạn nhân và đưa về đảo Thổ Chu để chữa trị.
Đến 22 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 2002 đã cập cảng Thổ Chu an toàn và kịp thời cấp cứu ngư dân thoát khỏi cơn nguy kịch.